Sau những nỗ lực của Hà Nội thì hiện nay hệ thống môi trường ao hồ của thủ đô đã được cải thiện rõ rệt.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn lo ngại về tình trạng ô nhiễm sẽ tái diễn.
Vậy đâu là giải pháp giúp duy trì các sông hồ xanh sạch bền vững?
Hồ Ba Mẫu, quận Đống Đa, Hà Nội là điểm đen của khu vực về ô nhiễm.
Bởi đây là nơi thường xuyên tiếp nhận nước thải của hàng trăm hộ dân xung quanh.
Nay sau khi được xử lý bằng chế phẩm chuyên dụng cải tạo nạo vét.
Thì Hồ Ba Mẫu đã được khoác lên mình một diện mạo hoàn toàn mới như thế này.
Thấy quá tuyệt vời luôn. Cái thứ nhất là không còn cái mùi đấy nữa. Cái thứ hai nữa là cá cũng lại tôi thấy là sống rất là ấy, mà đặc biệt các cái cá mà chúng tôi thả phóng sinh vào các cái dịp đầu năm ấy thì cá của chúng tôi thấy lớn lên. Cảm nhận là cái quang cảnh trong khuôn viên cái hồ này bây giờ cải thiện rất nhiều, xanh sạch đẹp. Hiện Hà Nội đã xử lý được 87 trên 125 hồ trong nội thành từ chỗ bị ô nhiễm.
Đến nay, chỉ tiêu oxy hòa tan tăng trung bình từ 2 đến 3 mg trên một lít lên 8 đến 9 mg trên một lít.
Các chỉ tiêu pH và sinh vật, chất thải rắn lơ lửng trong nước đã giảm và đạt chuẩn cho phép.
Tuy nhiên, nhiều hồ hiện nay ở thủ đô hàng ngày vẫn phải tiếp nhận một lượng lớn nước thải sinh hoạt ô nhiễm.
Chưa kể đến ý thức một bộ phận người dân chưa cao trong việc bảo vệ sông hồ.
Do đó, nhiều ý kiến lo ngại nguy cơ ô nhiễm sẽ tái diễn.
Này là khó, nó cầu kỳ lắm. Một cái đơn vị tôi lấy ví dụ như chúng ta phải tự khiêm tốn là thế này thôi.
Chúng ta có giỏi mấy chăng nữa thì là giáo sư, như tôi là giáo sư vườn, đúng không?
Thế thì phân tích hóa học thì mình phân tích những cái yếu tố đa lượng.
Chứ vi lượng mình có làm được hết đâu.
Tức là nếu như thải nước vào ít hơn, ít đi thì làm được, thì đã làm rồi.
Thế còn bây giờ mà cứ thế này mà coi như là cái sọt rác rồi cứ thế đổ vào thì có mấy thước chịu được.
Trước nỗi bất an về tái ô nhiễm, nhiều chuyên gia cho rằng trước mắt cần tăng cường.
Và duy trì các phong trào cộng đồng chung tay bảo vệ hồ.
Là các cái ao thì cần phải có chủ và cái giải pháp hết sức quan trọng.
Và rất là cần thiết hiện nay đấy là phải tiếp tục huy động cái phong trào cộng đồng.
Dân cư tham gia vào cái việc này.
Vì khi có sự tham gia của cộng đồng thì trước hết là người ta thấy được cái lợi ích.
Nó mang lại cho cuộc sống của họ có không khí trong lành.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp thiết thực để bảo vệ hồ của thủ đô.
Tuy nhiên, việc cải tạo xử lý ô nhiễm đòi hỏi rất nhiều thời gian công sức.
Vì vậy, cùng với sự nỗ lực vào cuộc của chính quyền địa phương, cơ quan chức năng.
Thì ý thức của người dân vẫn là điều tiên quyết để hồ ở Hà Nội được hồi sinh một cách bền vững.